Bộ Y tế mới đây cũng vừa đưa ra hai tình huống ứng phó với dịch COVID-19 năm 2021.
Và xin ý kiến góp ý của cá nhân cơ quan có liên quan.
Tình huống 1, chủng virus tiến hóa nhưng ca COVID-19 nặng và tử vong giảm.
Với tình huống này, chủng virus vẫn tiếp tục tiến hóa, tuy nhiên do cộng đồng đã có miễn dịch.
Nên số trường hợp nặng và tử vong giảm dần, dẫn đến các ổ dịch không còn nghiêm trọng như trước.
Hoặc xuất hiện biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 nhưng ít nghiêm trọng hơn.
Bộ Y tế đề xuất một số hoạt động tập trung ở tình huống này là nghiên cứu tiêm vaccine mũi thứ tư cho người lớn.
Tiêm mũi thứ ba cho trẻ em từ 5 tuổi đến dưới 18 tuổi và tiêm chủng cho trẻ em từ 3 tuổi đến 5 tuổi.
Để sớm triển khai tiêm cho các nhóm đối tượng ngay trong năm 2022.
Bên cạnh đó cũng cần tăng cường theo dõi giám sát, xét nghiệm phát hiện kịp thời các biến chủng đáng lo ngại.
Và những thay đổi về khả năng gây bệnh, khả năng lây truyền và hiệu quả của các biện pháp can thiệp.
Triển khai giám sát giải trình tự gen tại các điểm giám sát trọng điểm để phát hiện sự tiến hóa của virus.
Mở rộng giám sát SARS-CoV-2 trên động vật, bao gồm cả vật nuôi và động vật hoang dã.
Về các biện pháp xã hội, kịch bản tình huống 1 của Bộ Y tế đề xuất tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Của chính phủ, song xem xét giảm bớt hoặc nới lỏng các điều kiện, hướng dẫn để tạo thuận lợi hơn.
Cho các tổ chức, cơ quan, doanh nghiệp, cá nhân việc triển khai thực hiện.
Cùng đó đánh giá việc thực hiện, điều chỉnh các chỉ số ngưỡng xác định cấp độ dịch phù hợp với bản chất dịch.
Đáp ứng thực tế, tạo điều kiện cho các hoạt động phát triển kinh tế xã hội.
Về công tác hậu cần, ngoài việc tiếp tục huy động vận động sự tham gia đóng góp của các doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân.
Sự tự nguyện chi trả của người mắc COVID-19 khi khám điều trị theo yêu cầu.
Bộ Y tế cũng đề nghị rút gọn, đơn giản hóa hồ sơ chứng từ thanh toán, bãi bỏ các rào cản chồng chéo.
Vướng mắc, bất cập hiện hành về chính sách thanh toán chi phí y tế cho hoạt động khám chữa bệnh trong bối cảnh dịch COVID-19.
Tình huống 2, xuất hiện biến chủng mới, bệnh nhân COVID-19 nặng và tử vong tăng.
Tình huống 2 có bối cảnh xuất hiện biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 có khả năng làm giảm hiệu quả của vaccine.
Hoặc miễn dịch, khiến ca nhiễm có triệu chứng nghiêm trọng hoặc tử vong tăng lên, đặc biệt ở các nhóm dễ bị tổn thương.
Trong tình huống 2, Bộ Y tế sẽ phối hợp chặt chẽ với Tổ chức Y tế Thế giới, các nhà sản xuất vaccine để phù hợp với biến chủng mới virus SARS-CoV-2.
Kịp thời báo cáo chính phủ để cập nhật và cho phép mua bổ sung phục vụ tiêm chủng cho người dân.
Tiếp tục triển khai việc tiêm vaccine bảo đảm tiến độ nhanh nhất có thể, tổ chức ra soát tiêm mũi vaccine tăng cường.
Và vaccine COVID-19 cho đối tượng nguy cơ cao, người trên 65 tuổi, người mắc bệnh nền mạn tính hoặc là người đã tiêm đủ mũi vaccine trên 3 tháng.
Đồng thời theo dõi sát diễn biến tình hình dịch bệnh trên thế giới, trong nước, tăng cường công tác giám sát sự xâm nhập của biến thể mới của virus.
Tại các cửa khẩu, khu vực biên giới, tiếp tục giám sát phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh tại cộng đồng.
Tập trung giám sát các trường hợp nhập viện, điều trị tích cực và các trường hợp tử vong.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế, đặc biệt là y tế dự phòng và y tế cơ sở, có các chế độ chính sách đãi ngộ phù hợp với những người làm nhiệm vụ y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Đồng thời tổ chức hoạt động khám chữa bệnh từ xa theo quy định để tăng tỷ lệ tiếp cận với dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh của người mắc COVID-19.
Và người không thể tiếp cận cơ sở khám chữa bệnh do dịch bệnh COVID-19.
Ở tình huống này sẽ thực hiện linh hoạt nguyên tắc ngăn chặn, phát hiện, cách ly, khoanh vùng dập dịch.
Theo quy mô và phạm vi hẹp nhất có thể, phù hợp với diễn biến dịch bệnh.
Áp dụng linh hoạt công thức chống dịch 5K cộng vaccine, thuốc cộng điều trị cộng công nghệ cộng với ý thức người dân cộng với các biện pháp khác.
Về các biện pháp xã hội, tình huống 2 đặt ra việc thực hiện nghiêm việc đánh giá cấp độ dịch tại các địa phương.
Để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch phù hợp theo quy định tại nghị quyết.